Điều này nhận được sự đánh giá tích cực từ phần lớn người hưởng, mang lại hiệu quả rõ nét trong thực hiện cải cách hành chính, góp phần giúp việc chi trả nhanh chóng, chính xác, kịp thời, giảm thời gian chờ đợi, phù hợp với chủ trương cải cách hành chính của chính phủ về chính phủ điện tử.
Bà Phạm Thị Mai Luyến hôm nay đến bộ phận một cửa ở xã Phú Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình để làm thủ tục nhận chi trả lương hưu qua tài khoản.
Chưa đầy 5 phút, mọi thủ tục đã được hoàn thành, khiến bà Luyến rất hài lòng.
Việc chi trả qua ATM gặp rất nhiều khó khăn từ phía người lao động và phía ngân hàng.
Về phía người lao động, họ vẫn thấy bất tiện khi hệ thống cây rút tiền chưa có mặt đại trả ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Đôi khi hệ thống có trục chặt hoặc hết tiền cũng gây khó khăn cho đối tượng sử dụng.
Việc mỗi lần rút tiền đều bị ngân hàng tính phí cũng khiến một bộ phận không nhỏ người dân không mấy hài lòng.
Xong hiện nay thì việc mà các cây rút tiền của các ngân hàng ấy để phục vụ cho một khối lượng tiền của bảo hiểm xã hội thì là không đủ để phục vụ cho nhân dân.
Mỗi đến ngày đổ lương ấy thì nhất là cái vùng sâu vùng xa mà các cây thì xếp hàng để rút tiền.
Đa số là các cây không đảm bảo phục vụ được cho nhân dân để rút tiền.
Bên cạnh đó thì.
Một số cán bộ đã thực hiện quen lấy cái tiền mặt qua các điểm chi trả hàng tháng.
Thì cũng chưa được ủng hộ cái chủ trương này vì cái thói quen truyền thống.
Do vậy thì chúng tôi cũng thấy là cái khó khăn này cũng đã báo cáo kịp thời với các cấp, đặc biệt.
Đến lãnh đạo Bảo hiểm xã hội tỉnh cũng như là Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về những cái khó khăn trong cái.
Thực hiện chi trả tại địa phương để có xin ý kiến và chỉ đạo thời gian tiếp theo.
Với những khó khăn khi chi trả lương hưu và trợ cấp xã hội qua thẻ ATM.
Mà bảo hiểm xã hội và các cơ quan chuyên môn đang gặp đó là.
Người hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng đa phần là người lớn tuổi.
Không muốn rút tiền tại các cây ATM do sợ rủi ro, trục trặc kỹ thuật khi rút tiền.
Đặc biệt là tâm lý và thói quen sử dụng tiền mặt.
Bên cạnh đó, các ngân hàng còn thu nhiều khoản phí như phí thường niên, phí rút tiền.
Phải duy trì số tiền tối thiểu trong tài khoản thẻ.
Ngoài ra, việc đẩy mạnh chi trả qua ATM mới chỉ tập trung ở khu vực đô thị.
Đối với khu vực thuộc nông thôn, vùng cao thì việc vận động, phát triển nhận chi qua ATM.
Gặp nhiều khó khăn do hạ tầng cơ sở phục vụ của các ngân hàng thương mại chưa đáp ứng được.
Bảo hiểm xã hội tại tỉnh Thái Bình, tỉnh Hải Dương và trên địa bàn cả nước.
Đã có nhiều cách để vượt rào cản, thực hiện chủ trương không dùng tiền mặt.
Đầu tiên là chúng tôi cũng phải tập trung cái tuyên truyền vận động để người dân nắm bắt được những cái tiện lợi trong cái việc mà sử dụng cái tài khoản cá nhân.
Người dân mà khi mà được thụ hưởng cái chế độ bảo hiểm xã hội.
Thì có thể đi mọi lúc, mọi nơi, mọi chỗ đều thuận lợi trong việc rút tiền.
Không phải ấn định cái thời gian cụ thể để phải về địa phương để lĩnh cái tiền đó.
Hoặc là có những trường hợp chúng tôi thấy là có tiện ích là những trường hợp mà khi đi nằm viện.
Khi đã đi nằm viện thì phải chi phí rất nhiều tiền.
Mà trong đó cái thẻ ATM trong việc mà lĩnh lương hưu đã hỗ trợ rất nhiều trong cái việc mà thanh toán.
Cái thanh toán nó giảm được cái thời gian thanh toán và chỉ sử dụng, không sử dụng tiền mặt.
Và chỉ sử dụng một lần test trên cái hệ thống thanh toán thì sẽ thanh toán rất là nhanh.
Đấy là cái tiện ích.
Tôi nghĩ rằng là khi mà người dân cũng như người thụ hưởng.
Hiểu được cái nội dung này thì chính sách sẽ đảm bảo được đi vào đời sống.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc với ngành ngân hàng.
Có ý kiến với ủy ban hoặc là làm việc trực tiếp để làm sao ngành ngân hàng tiếp tục là đổi mới phương thức.
Và hai nữa là triển khai sâu rộng các cái cây rút tiền và rút tiền đa dạng hơn.
Và tiếp nữa là cũng tuyên truyền sâu rộng để người dân.
Và hiện nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương là khi chúng tôi tuyên truyền đến người dân, kể cả người thụ hưởng lương hưu.
Đều là những người trụ cột trong gia đình thì là giữ tiền, nắm bắt các cái nguồn tài chính của tổng thể trong gia đình.
Thì hiện nay cái thẻ chi trả không dùng tiền mặt nó rất là tiện ích khi mà nhận đồng tiền lương hưu.
Trước đây là mọi người dân phải ra các cái điểm để đóng tiền nước, đóng tiền điện, rồi các cái tiền vệ sinh.
Nhưng bây giờ được tiện ích nằm trong cái thẻ ngân hàng.
Khu vực nông thôn thì cũng ít được tiếp cận.
Với lại các cái dịch vụ thanh toán qua cái tài khoản.
Ví dụ như là mua sắm rồi là các cái dịch vụ công, tiền thanh toán tiền điện, tiền nước.
Thì cũng tiếp cận nó còn ở mức hạn chế nên là cũng khó khăn trong cái việc mà tuyên truyền vận động.
Chúng tôi cũng phải tiếp tục phối hợp với lại hệ thống ngân hàng, các cái cơ quan địa phương.
Để tiếp tục tăng cường cái tuyên truyền về cái lợi ích, những cái tiện ích trong cái việc mà thanh toán.
Tiến tới như thế là thanh toán không dùng tiền mặt.
Đề xuất việc trang bị và lắp đặt thêm các cái cây ATM phủ trải rộng xuống đến địa bàn các cái cấp xã.
Để hoàn thành mục tiêu, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ phối hợp và tranh thủ sự ủng hộ của Ủy ban nhân dân các cấp.
Sự phối hợp chặt chẽ của Tổng công ty Biêu điện Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước trong đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động cho người hưởng, người lao động hiểu rõ những tiện ích của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Đồng thời, tới đây cũng sẽ cùng với cơ quan bưu điện, ngân hàng, các đơn vị có liên quan trên địa bàn vận động, khuyến khích.
Phát triển người nhận các chế độ bảo hiểm xã hội, trợ cấp thất nghiệp qua phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Phù hợp với điều kiện và nhu cầu của người thụ hưởng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.